Lĩnh vực ngoại giao của Việt Nam trong năm qua thu được những thành tiệu rất đặc biệt.
Để lại những ấn tượng tốt đẹp trên trường quốc tế.
Ngay trong những ngày đầu tiên của năm mới 2020, Việt Nam đồng thời đảm nhận hai vị trí quan trọng.
Đó là Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Với thành tích đạt được, bạn bè quốc tế đánh giá cao và tin tưởng Việt Nam sẽ thành công khi đảm nhiệm vai trò kép.
Và tiếp tục nâng tầm vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đảm nhận hai vị trí Chủ tịch ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 là nhiệm vụ nặng nề nhưng cũng là cơ hội để Bộ Ngoại giao cũng như các bộ ngành liên quan.
Thể hiện rõ vai trò chủ động hội nhập của đất nước.
Tôi thấy đây là một cơ hội mà rất là quý.
Là chủ tịch của ASEAN thì chúng tôi cũng có thể với tư cách là đại diện cho khu vực ASEAN.
Tại.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Và ngược lại thì chúng tôi cũng sẽ làm cầu nối của Liên Hợp Quốc.
Đối với ASEAN để thực hiện triển khai các cái chương trình, các cái kế hoạch của ASEAN.
Nó đồng bộ với những cái mục tiêu của Liên Hợp Quốc.
Với việc đảm nhận vị trí tại các tổ chức đa phương lớn, trong năm 2020 sẽ có nhiều hoạt động.
Được tổ chức tại Việt Nam và quốc tế do Việt Nam chủ trì.
Đây cũng chính là cơ hội để quảng bá về hình ảnh đất nước.
Con người Việt Nam với bạn bè quốc tế.
Không những là vấn đề về vị thế chính trị, vị thế ngoại giao mà về cả cái vấn đề về du lịch.
Về đầu tư, về thương mại và cũng tạo thêm một cái niềm tin đối với lại cái đường lối.
Trong cán bộ và nhân dân đối với cái đường lối đối ngoại.
Và những cái thành tựu phát triển kinh tế xã hội nói chung của đất nước ta.
Bạn bè quốc tế đánh giá cao những thành tựu nổi bật về kinh tế xã hội trong năm 2019.

Công tác đối ngoại, đồng thời tin tưởng Việt Nam sẽ đảm nhận thành công trong vai trò dẫn dắt.
Điều phối hoạt động tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và cả cộng đồng ASEAN.
Việt Nam sẽ là chủ tịch luân phiên của ASEAN trong năm 2020.
Và như thế Việt Nam sẽ vào một vị thế độc nhất vô nhị.
Vừa có vai trò trong Hội đồng Bảo an, lại vừa có vai trò rất quan trọng trong ASEAN.
Và sẽ đóng vai trò là cầu nối và có thể mang lại những thiện chí.

Tổng hợp, đồng thời là bổ sung lẫn nhau trong các xung đột.
Và như thế sẽ hỗ trợ rất tốt cho vai trò của quốc tế trong toàn cầu và của ASEAN trong khu vực.
Đảm nhận cùng lúc hai nhiệm vụ quan trọng trong năm 2019.
Việt Nam sẽ có thêm cơ hội để chứng tỏ khả năng của mình.
Duy trì môi trường hòa bình, giải quyết các vấn đề xung đột trên thế giới.
Cùng với đó sẽ đóng góp vào việc tăng cường quan hệ với các nước khác trên lĩnh vực mà chúng ta có cùng lợi ích.
Đảm nhận hai vai trò sẽ giúp Việt Nam triển khai các chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước ngày càng sâu sắc hơn.